Các đối tượng gồm Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh cùng trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Quá trình điều tra xác định vào khoảng 20 h ngày 7 tháng 6, Doanh điều khiển xe máy không đeo biển kiểm soát.
Chở Đạt đến cửa hàng vàng bạc Đức Nam tại thị tứ Đồng Gia, xã Đồng Cẩm.
Khi phát hiện anh Nguyễn Đăng Ninh là con trai của chủ nhà đang đứng trong cửa hàng.
Đạt dùng súng bắn đe dọa, còn Doanh dùng búa đập tủ kính trưng bày vàng.
Lấy được ba vòng vàng loại kiềng cổ trị giá hơn 50 triệu đồng.
Phát hiện sự việc, anh Ninh hô hoán và giữ được Doanh. Lúc này Đạt liền sử dụng súng bắn liên tiếp.
Vào ngực và chân anh Ninh. Sau khi gây án, Đạt và Doanh bỏ chạy khỏi hiện trường.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Lê Hồng Phong, sinh năm 1989, trú tại huyện Chiêm Hóa.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5 tại quốc lộ 2 đoạn.
Qua xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, đối tượng Lê Hồng Phong điều khiển xe ô tô đã vượt quá tốc độ cho phép.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Phong không chấp hành, tăng ga lao thẳng về phía tổ công tác để bỏ chạy.
Tổ công tác sử dụng xe đặc trủng truy đuổi, chỉ đến khi đến xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Và bị xe cảnh sát giao thông khóa đuôi phía sau thì lái xe mới chịu dừng lại.
Cùng đi gặp Thiện để giải quyết. Khi thấy Thiện và Tâm thì hai bên xảy ra xô xát. Trong lúc đánh nhau, Thiện dùng cục gạch ném khiến Tiến bị ngã xuống đường và Tâm đã dùng dao đâm hai nhát vào vùng ngực khiến Tiến tử vong.
Sau khi gây án, Thiện và Tâm đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An và đồn biên phòng cửa khẩu.
Và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng, huyện Quảng Hòa tiến hành trao đổi thông tin.
Cùng với lực lượng chức năng Trung Quốc bắt giữ hai đối tượng truy nã quốc tế.
Theo đó, hai đối tượng này gồm Lô Thanh Hải sinh năm 1994.
Trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An và Phạm Tùng Khánh sinh năm một nghìn.
Chín trăm chín mươi trú tại huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Ra quyết định truy nã ngày 5 tháng 8 năm 2019 về tội giết người.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thanh Phong, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Hỏa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Cư Xeo Dình, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ Nông, xã Ia Kiết, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk về tội hiếp dâm trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.